Đối với các nhạc sĩ trong nền âm nhạc cách mạng Việt Nam.
Các tác phẩm đều thể hiện tình cảm yêu thương, gắn bó, tự hào của cả dân tộc.
Đối với những người chiến sĩ mặc áo lính.
Ca khúc Đưa anh đi hái măng rừng của nhạc sĩ Hoàng Tạo là một trong những tác phẩm như thế.
Trước khi đến với nội dung chính của chương trình, mời quý vị và các bạn điểm qua.
Những hoạt động văn hóa văn nghệ đã diễn ra tuần qua.
Hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Và hưởng ứng tuần lễ tiếng Italia trên toàn thế giới.
Mới đây, Hội hữu nghị Việt Nam Italia phối hợp với Đại sứ quán Italia tại Hà Nội.
Đã tổ chức giới thiệu và trao tặng cho Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Hai ấn phẩm tiếng Italia về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Do Hội hữu nghị Italia Việt Nam tại các vùng Veneto và Piemonte gửi tặng.
Sở dĩ là chúng tôi muốn.
Trao các cái văn kiện này cho Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Bởi vì cũng thực ra đây là những cái ấn phẩm nó nhỏ.
Nhưng mà nó có ý nghĩa lịch sử.
Các cái hoạt động, các cái duy trì cái phong trào đoàn kết của Italia.
Với Việt Nam và Việt Nam với Italia.
Nhằm góp phần vào cái việc tăng cường cái quan hệ.
Đối tác chiến lược, rồi quan hệ hợp tác.
Giữa hai nước và hai dân tộc.
Trong hai ấn phẩm được trao tặng lần này.
Có cuốn truyện tranh bằng tiếng Italia.
Hồ Chí Minh một con người và một dân tộc.
Đây là cuốn truyện thuộc bộ tác phẩm.
Những sử thi vĩ đại.
Do tạp chí Con đường mới của Italia xuất bản năm một nghìn chín.
Bộ truyện gồm 12 tập, mỗi tập từ 10 đến 12 trang.
Kể về cuộc đời cách mạng của Bác Hồ.
Qua các thời kỳ, gắn liền với bối cảnh lịch sử.
Và mối quan hệ của Bác Hồ.
Với các nhân vật lịch sử trong nước và quốc tế.
Đây là một hiện vật.
Mà cần phải gìn giữ. Không những thế, Viện Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Là nơi của các nước bạn bè trên thế giới.
Sẽ đến xem và sẽ tự hào hơn về dân tộc Việt Nam.
Thông qua tác phẩm.
Người đọc hiểu rõ hơn cuộc đời sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng như tình cảm của nhân dân thế giới dành cho người.
Sự kiện lần này đã góp phần nâng cao hơn nữa.
Mối quan hệ hợp tác hữu nghị lâu dài.
Nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Là cái tên không còn xa lạ trên diễn đàn văn học nước nhà.
Với những năm tháng nhọc nhằn quan sát.
Chiêm nghiệm, ghi chép bằng trí nhớ.
Và giải bày lên trang sách.
Mới đây, ông tiếp tục ra mắt bạn đọc.
Tập truyện ngắn Không thông điệp.
Đọc tác phẩm lần này của ông.
Độc giả lại một lần nữa lạc vào thế giới.
Của những câu chuyện và nhân vật độc đáo nhưng vô cùng nhân văn và sâu sắc. Đầu năm in tập ký Bốn bề gió thổi, cuối năm đã in tập truyện ngắn Không thông điệp. Trong hơn một thập kỷ, ông cho ra mắt độc giả tới 16 tập bút.
Ký, truyện ngắn và tiểu thuyết. Trung bình mỗi năm một cuốn. Không ngỡ ngàng sao được về sức đi, sức viết của ông, nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo. Khiếu Quang Bảo là một nhà văn, cái khả năng làm việc tư duy của anh hết sức là mạnh mẽ.
Tất cả những chuyện của anh từ những tiểu thuyết, rồi truyện ký, rồi truyện ngắn.
Hơn 10 đầu sách đều có những thông điệp rất rõ ràng về cuộc sống.
Đa dạng nhưng cũng phong phú tinh tế của đời sống con người.
Tôi rất thích những truyện ngắn của Khiếu Quang Bảo.
Anh viết như là không, như là người xem nhìn qua cửa sổ.
Nhà mình để thấy cái hiện thực, thấy cái va đập của xã hội.
Thấy cái giao lưu của con người, của các nhân vật với nhau.
Nó vừa có cái phức tạp, vừa có cái phong phú đa dạng mà lại tinh tế.
Trong tập truyện ngắn Không thông điệp có 15 chuyện.
Nhưng có tới 14 chuyện có nhân vật là nhà báo, nhà văn.
Ông nhúng họ chung sống với cuộc đời, với xã hội này.
Số phận của họ cũng như những người khác.
Mưu sinh, va đập cuộc sống thực tại.
Chỉ khác là nó gắn với nghề báo và nghiệp văn chương mà thôi.
Hiện thực trong tác phẩm của Khiếu Quang Bảo không phải là một sự mô phỏng.
Những họa ảnh máy móc.
Mà nó đã được sự xử lý bằng những lát cắt tinh tế và mẫn cảm.
Của một cây bút trách nhiệm và tài hoa.
Ngôn ngữ của anh giản dị, câu chuyện cũng dễ ghi nhớ.
Nhưng lao động nghệ thuật qua cá tính sáng tạo của Kiều Quang Bảo.
Đã làm cho mỗi truyện ngắn là một thực thể.
Văn chương mang lại giá trị nhất định.
Dù mang tên là Không thông điệp.
Nhưng với tập truyện ngắn này.
Khiếu Quang Bảo đã truyền tải rất nhiều thông điệp.
Nói đúng hơn, 15 truyện ngắn là 15 câu chuyện.
Về cái lẽ ở đời mà nhà văn Lão Thành muốn gửi gắm đến với công chúng bạn đọc.
Xã hội thì thường là vận hành.
Và khi nó vận hành thì nó kéo theo tất cả những con người chúng ta.
Phải vào trong cái vòng xoáy ấy.
Và nó đẻ ra, nó sẽ tạo ra những con người.
Có những số phận riêng và có những cái cá tính riêng.
Nếu mà gặp may mắn thì trở thành người tốt.
Nhưng mà không bay thì trở thành máy tàu.
Thế nhưng mà trong người tốt thì vẫn có những mảng tối.
Nhưng mà trong những người tồi thì vẫn có những điểm sáng.
Chính nhà văn đấy mà, nhiệm vụ của nhà văn phải làm sao rõ được chuyện này.
Thế ở đây có cái điều này, tại sao tôi lấy cái tên sách Thông điệp?
Vì tôi muốn nhường quyền thông điệp ấy để cho độc giả đọc xong.
Tự rút ra cái thông điệp cho chính mình.
Mà nhiều khi tôi không muốn.
Mà thực tế mà nhiều khi người ta giúp thông điệp còn hay hơn cái ý tưởng của tôi ban đầu. Vẫn cái phố nhỏ, con ngõ nhỏ, cùng ngôi nhà hình ống có ông ở đó, ngày đêm đều đặn trong đèn, đọc và viết.
còn hay hơn cái ý tưởng của tôi văn đó
Để cái đầu ông vẫn minh mẫn, đôi chân vẫn mềm dẻo.
Để ông đi và viết cho chúng ta đọc.
Tranh cổ động còn được gọi là tranh áp phích.
Thuộc thể loại đồ họa trong nghệ thuật tạo hình.
Ngay từ khi ra đời, tranh cổ động đã nhanh chóng trở thành một phương tiện nghệ thuật hiệu quả.
Góp phần truyền tải chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Đến với mọi tầng lớp nhân dân.
Và cũng thông qua đó, chúng ta có thể nhìn thấy được đời sống của đất nước qua từng giai đoạn.
Ở Việt Nam, tranh cổ động gắn liền với cuộc đấu tranh giải phóng và bảo vệ độc lập dân tộc.
Bức vẽ đầu tiên thuộc thể loại này là tác phẩm.
Việt Nam độc lập thổi kèn loa đăng trên báo Độc lập năm 1941, 1946 của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc.
Lịch sử mỹ thuật Việt Nam đã chứng kiến giai đoạn vàng son của tranh cổ động thời kỳ kháng chiến.
Đặc biệt là thời kỳ chống Mỹ.
Thì có thể thấy rằng là cái tiếng nói của ngôn ngữ đồ họa Việt Nam qua cái loại hình tranh cổ động.
Thì cũng mang lại một cái sức mạnh cho người lính.
Động viên những người lính ra trận.
Thì có thể thấy rằng là cái dọc đường hành quân mà nhìn thấy những cái bức tranh như thế.
Thì rõ ràng là nó cũng tiếp sức thêm cho người lính.
Một cái niềm vui ra trận hết sức mạnh mẽ.

Đáp ứng được đúng cái tình cảm của tuổi trẻ.
Để công chúng hiểu rõ hơn về vai trò của tranh cổ động.
Cũng như nhìn lại những giai đoạn lịch sử đầy thăng trầm của đất nước.
Mới đây tại Hà Nội, Bảo tàng Báo chí Việt Nam đã tổ chức buổi tọa đàm và trưng bày.
Nghệ thuật tuyên truyền và đời sống đất nước trong tranh cổ động.
Buổi tọa đàm có sự tham dự của nhiều nhà báo lão thành.
Nhiều cây bút trẻ, các họa sĩ và những nhà sưu tầm.
Đặc biệt tại buổi tọa đàm, nhà báo Nguyễn Đăng Tiến.
Nguyên Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đã trao tặng 1.010 bức tranh cổ động cho Bảo tàng Báo chí.
Đó là thành quả trong suốt hơn 20 năm dày công siêu tầm của ông.
Tôi sưu tập khoảng độ trên 20 năm nay với một cái ý thích cá nhân.
Sau đó thì tôi cũng muốn là để lại cho con với các thế hệ sau.
Hiểu đất nước qua những bức tranh cổ động.
Nhưng mà tôi nghĩ như thế thì có lẽ nó hơi ích kỷ.
Cho mọi người cùng đều được hiểu.
Các thế hệ sau đều được hiểu đất nước mình qua bức tranh cổ động.
Cho nên là sau khi thống nhất trong gia đình thì tôi quyết định là tặng bảo tàng báo chí.
Hơn 1.000 cái bức tranh cổ động có từ những năm 1945 cho đến những năm 2000.
Và tôi nghĩ đây là một cái quyết định rất là đúng đắn.
Đây là một bộ sưu tập rất có giá trị, trước hết là về mặt mỹ thuật.
Và chúng tôi thấy rằng là cái bộ sưu tập này.
Nó không chỉ là những bức tranh, một cái dòng tranh riêng của hội họa nước nhà.
Mà nó còn là những cái thông điệp, có những cái ngôn ngữ nó gần với ngôn ngữ báo chí.
Ví dụ như nó mang tính thời sự, nó có tính cộng đồng.
Rồi là nó dễ hiểu, nó truyền tải những cái thông điệp mà làm cho người ta thay đổi hành vi.
Thay đổi cảm xúc, thay đổi tình cảm.
Và có những cái nhận thức tích cực hơn về cuộc sống, về lịch sử.
Từ lâu, tranh cổ động đã được coi là một trong những vũ khí sắc bén.
Trong việc tuyên truyền kịp thời các nhiệm vụ cách mạng.
Những chủ trương chính sách tác động lớn đến tư tưởng, tình cảm và hành động của quần chúng nhân dân.
Với đặc trưng là thể loại vừa mang tính khái quát, vừa mang tính thẩm mỹ.
Lại trực quan sinh động nên tranh cổ động đã trở thành một công cụ tuyên truyền hiệu quả.
Khi nhìn vào một tổng thể một bức tranh cổ động.
Thì tôi mới thấy một cái bức tranh.
Chính xác gọi là một bức tranh về lịch sử phát triển của tranh cổ động Việt Nam.
Và cũng qua đó.
Thì tôi cũng nhìn thấy được lịch sử Việt Nam trải qua các giai đoạn.
Các thời kỳ như thế nào đã được thể hiện trên tranh cổ động rất là rõ.
Các giai đoạn thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Các phong trào ba đảm đang.
Hay các phong trào lao động.
Hay các phong trào chi viện tiền tuyến.
Tất cả những cái góc nhìn của lịch sử đó được thể hiện một cách khá đầy đủ.
Tranh cổ động không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật.
Mà còn mang giá trị lớn lao như một cuốn lịch sử bằng tranh.
Mỗi chặng đường phát triển của tranh cổ động.
Đều lấy mạch nguồn sáng tạo từ những sự kiện.
Những chất liệu hiện thực của đời sống dân tộc.
Bởi vậy, hình ảnh đất nước trong tranh cổ động có những dấu ấn riêng.
Mà khi soi vào đó.
Chúng ta thấy được một cách chân thực về lịch sử văn hóa qua các thời kỳ.
Tôi thì cảm nhận một cách chia sẻ.
Một cách là thấy mình trong đó.
Thấy cha anh mình trong đó.
Nhưng một cái giá trị lớn hơn là thế hệ con cháu chúng ta.
Nó được nhìn thấy cha ông nó.
Đã làm những cái gì.
Và đã ứng xử với cái gì?
Với cả một cái công cuộc đổi mới phát triển của đất nước.
Và cái quan trọng hơn nữa.
Lại được những nghệ sĩ mang hết cả cái tấm lòng.
Và cái kiến thức thẩm mỹ của mình để gửi gắm vào đó.
Tác phẩm mà tôi cho là đầy nhân văn.
Và đối với tôi thì đấy là những cái giá trị mà sau này.
Nếu như không lưu lại.
Thì nó sẽ bỏ qua một cách vô cùng uổng phí.
Trong thời đại hiện nay.
Mặc dù tranh cổ động không còn xuất hiện thường xuyên như trước đây.
Tuy nhiên, tranh cổ động vẫn luôn đồng hành với những sự kiện lớn của đất nước.
Góp tiếng nói quan trọng để cùng các lĩnh vực nghệ thuật khác.
Chuyển tới người dân những thông điệp bằng một ngôn ngữ riêng đặc biệt.
Giống như báo giấy.
Có thể đến một giai đoạn nào đó thì có vẻ như nhìn có vẻ thoái trào.
Nhưng tôi không nghĩ rằng dòng tranh cổ động sẽ là chấm dứt cái vai trò lịch sử của nó.
Có thể đến thời điểm hiện nay, với sự phát triển của công nghệ.
Của các phần mềm đồ họa thì nó thay thế rất nhiều cái việc là vẽ tay thủ công.
Nhưng mang đến cái cảm xúc cho người đọc, cho người xem.
Thì không gì bằng những cái cảm xúc bằng vẽ bằng cái bút cọ.
Và vì vậy.
Ở trong mỗi một sự kiện đất nước thì tôi tin rằng dòng tranh cổ động lại lên tiếng.
Như vừa qua cái đại dịch Covid vừa rồi.
Thì chúng ta thấy hơn lúc nào hết tranh cổ động phát huy được vai trò của mình như thế nào.
Và lúc đó thì tôi không tin rằng là tranh cổ động.
Sẽ mất đi, không bao giờ mất đi.

xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Đã khắc họa hình tượng người lính vô cùng mới mẻ.
Nhưng vẫn toát lên phẩm chất cao đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ.
Có lẽ chính điều đó đã làm nên sức sống cho tác phẩm cho đến tận hôm nay.
Nhạc sĩ Hoàng Tạo sinh năm 1936 tại một ngôi làng nhỏ của huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng giống như bao bạn bè cùng trang lứa, tròn 18 tuổi, ông hăng hái lên đường nhập ngũ.
Những năm sau đó, ông tập kết ra Bắc và trở thành một sĩ quan tài chính.
Thế nhưng vì niềm đam mê mãnh liệt với âm nhạc.
Đã đưa ông đến với những ngã rẽ gần như là định mệnh của cuộc đời.
Từ một sĩ quan tài chính, ông được cơ quan cử đi đào tạo tại trường âm nhạc Việt Nam.
Nay là Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Những năm tháng được đào tạo từ cái nôi truyền thống của những nhạc sĩ tài danh của nền âm nhạc nước nhà.
Và những nỗ lực rèn luyện, cống hiến.
Ông đã có cho mình hàng trăm ca khúc được đông đảo cán bộ chiến sĩ trong quân chủng.
Cũng như khán thính giả cả nước yêu thích.
Có thể nói.
Nhạc sĩ Hoàng Tạo là người suốt đời công tác gắn bó với quân chủng phòng không không quân.
Năm 1964, tức là thành lập cái đoàn văn công quân chủng phòng không không quân.
Thì lúc bấy giờ Hoàng Tạo là trở thành một nhạc sĩ sáng tác của đoàn.
Rất nhiều cái tác phẩm của ông viết ra trong cái thời kỳ chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Cả một cái chặng đường vừa là thấm đẫm cái khả năng hoạt động.
Của nhạc sĩ Hoàng Tạo đối với quân chủng phòng không không quân nói riêng.
Và đối với cả cái nền âm nhạc Việt Nam nói chung.
Điều làm nên thành công của nhạc sĩ Hoàng Tạo ngoài niềm đam mê.
Nỗ lực tìm tòi cống hiến hết mình cho âm nhạc.
Thì có lẽ chính môi trường quân chủng phòng không không quân.
Nơi ông dành như gần cả cuộc đời lao động nghệ thuật.
Đã tạo nguồn động lực giúp các tác phẩm của ông được thăng hoa.
Cất cánh đến mọi miền của Tổ quốc.
Gần 30 năm gắn bó với Quân chủng Phòng không Không quân.
Cũng chừng ấy năm, ông không quản ngại đạn bom gian khổ.
Trong những ngày chiến tranh ác liệt nhất.
Để rồi cũng từ những năm tháng đó, pháo thủ Hàm Rồng.
Tôi đã trở thành chiến sĩ pháo, tên lửa về bên sông Đà.
Mùa bay đôi, bầu trời yêu thương đã ra đời.
Với chất nhạc giản dị nhưng gân guốc, chắc khỏe.
Đã trở thành những khúc ca truyền thống của bộ đội ta ngày ấy.
Và tạo nên một cá tính âm nhạc mang tên Hoàng Tạo.
Bác Tẹo là một nhạc sĩ phải nói là những có cái phong cách sáng tác rất là riêng.
Rất là lạ, từ giai điệu đến ca từ, từ cách tiến hành.
Giai điệu, bố cục bài hát thì rất là lạ, rất khác lạ với so với các nhạc sĩ khác.
Từ nhịp cũng rất khác.
Hát một tác phẩm của nhạc sĩ Hoàng Tạo.
Hoặc thể hiện được nó là phải đòi hỏi một quá trình rất tập tành.
Rất bài bản, rất kỹ càng.
Tại vì nó phải có thời gian ngấm của ca sĩ.
Rồi là thời gian của ban nhạc phải chơi ngấm cái tác phẩm phối khí đó.
Thì tác phẩm đó.
Nhưng có cái điều đặc biệt các tác phẩm của nhạc sĩ Hoàng Tạo là.
Càng chơi, càng hát, càng nhiều thì càng thấy hay.
Đối với nhạc sĩ Hoàng Tạo thì nó có một cá tính rất đặc biệt.
Ở bất cứ một cái tác phẩm nào, chúng ta có thể điểm lại một số cái tác phẩm của ông.
Ví dụ như là Tên lửa về bên sông Đà.
Một ca khúc viết về những chiến sĩ tên lửa.
Chúng ta hình dung là nếu như một người khác mà viết về tên lửa.
Thì nó phải mạnh, nó phải nhanh, nó phải vút lên, vân vân.
Thế nhưng nhạc sĩ Hoàng Tạo lại khác, khai thác cái chất liệu dân ca.
Tâm sự, nó mang đầy cái chất tâm sự.
Đêm nay ta về bên sông Đà, rừng phấp phới nở hoa, vân vân.
Thì nó rất là.
Là đời thường, nó rất là gần gũi chứ nó không có phô trương.
Trong gia tài hơn 400 ca khúc mà nhạc sĩ Hoàng Tạo để lại cho khán thính giả yêu nhạc.
Phải kể đến ca khúc Đưa anh đi hái măng rừng.
Nét nhạc hồn nhiên, lãng mạn, cách mạng.
Đã đi sâu vào tâm trí của lớp lớp nghệ sĩ thể hiện ca khúc.
Cũng như đông đảo khán thính giả cả nước trong gần 50 năm qua.
Đưa anh đi hái măng rừng được nhạc sĩ sáng tác vào năm một nghìn chín.
Khi mà cuộc chiến tranh giải phóng miền Nam đang bước vào giai đoạn cam go, ác liệt nhất.
Giữa làn xanh của sự sống và cái chết, bài hát cất lên nhẹ nhàng.
Như lời tự sự của chiến sĩ nuôi quân trên rừng Trường Sơn bạt ngàn, gian khổ và hiểm nguy.
Đưa anh đi hái măng rừng là một cái cảm xúc tôi cho rằng nó rất lãng mạn.
Giữa một cái thời điểm chiến tranh khốc liệt.
Thế thì phải nói rằng là giữa cái chiến trường và vào những cái năm đánh Mỹ như thế.
Mà ông lại có những cái suy nghĩ, những cái giai điệu nó đẹp.
Đây là phải hiểu rằng là cái tác phẩm này là tác phẩm phản ánh về cái sự tương giao.
Cái sự gắn bó giữa những người ở nuôi quân, những anh chị em, những chị em nuôi quân.
Những người đang phục vụ trên hỏa tuyến, đối với những người chiến sĩ.
Đang ở trên hỏa tuyến để vào chiến đấu.
Phải nói tác phẩm này là tác phẩm rất khó hát và rất khó thể hiện, tại vì bản thân cái nhịp của nó là không như cái nhịp thông thường 2444 mà nó là một cái nhịp lẻ 78.
Thì nó rất là khó để cho ca sĩ hát chắc được.
Thì cái điều đấy rất đặc biệt để cái sáng tạo của nhạc sĩ Hoàng Tẹo vào cho cái tác phẩm Đi Anh đi hái băng rừng ấy.
Đó là một tác phẩm về ca từ, về nội dung và về khúc thức âm nhạc phải nói là rất kinh điển.
Và rất là có tính nghệ thuật cao. Bàn tay em mở bao cung đường, đôi chân em bước qua non cao, mây núi bay theo lên dốc ngược, lời ca quyết thắng em hẹn rằng đường thông cho pháo anh vào trận.
Bài hát được chia thành hai nhánh giai điệu.
Phần đầu ca khúc là những nét giai điệu trữ tình đằm thắm, mang âm hưởng dân ca Trung Bộ.
Lời ca đầy truyền cảm mà thắm thiết, giạt rào cảm xúc.
Đoạn 2 là nét nhạc cao trào với những ca khúc ngân ở nốt cao, tạo cảm xúc giạt rào nhưng cũng không kém phần sâu lắng.
Âm nhạc và lời ca của Hoàng Tạo nhiều khi gập ghềnh khúc khỉu, nét giai điệu không bao giờ bằng phẳng.
Có những quãng nhảy khá xa nhưng lại rất trữ tình, tha thiết.

Một trong những ca sĩ thể hiện thành công ca khúc này chính là nghệ sĩ ưu tú Lệ Thủy.
Giọng nữ cao nổi tiếng quê gốc cố đô Huế.
Huế và là ca sĩ chính của Đoàn Quân chủng Phòng không Không quân.
Bằng kinh nghiệm và sự từng trải của mình, nghệ sĩ ưu tú Lệ Thủy đã đẩy từng nốt nhạc và lời ca của ca khúc trở nên lấp lánh.
Làm đẹp thêm vẻ đẹp của tình đồng chí, đồng đội, chia ngọt sẻ bùi trong gian khổ hy sinh.
Nhiều năm đứng trên sân khấu, hát cho chiến sĩ và khán thính giả trên mọi miền của Tổ quốc.
Ca khúc Đưa anh đi hái măng rừng.
Với nghệ sĩ ưu tú Lệ Thủy, đó là những kỷ niệm không thể nào quên trên chặng đường hoạt động nghệ thuật của chính mình.
Trước tôi thì cũng có các cái thế hệ anh chị em nghệ sĩ.
Trước là các chị cũng hát khá là thành công rồi.
Và đến lúc tôi được nhận cái bài hát này.
Được gửi gắm.
Được nhạc sĩ gửi gắm thì tôi cũng rất là vinh dự và cũng rất là vui.
Thì ca khúc đó là nó có cái loại nhịp 7/4, rất là trúc chắc, hát rất là trúc chắc.
Để mà thành công phải nói là có thời gian để ngấm rất là lâu, suy nghĩ và trăn trở với bài hát.
Theo mạch nguồn của cảm xúc, chúng tôi trở lại đoàn văn công.
Quân chủng Phòng không Không quân, nơi ca khúc Đưa anh đi hái măng rừng được chắp cánh bay đến với người yêu nhạc.
Những ngày này, trong những buổi tập và trên sân khấu biểu diễn.
Giai điệu của ca khúc vẫn được vang lên bởi lớp lớp nghệ sĩ đang công tác tại đoàn.
Mặc dù nhạc sĩ Hoàng Tạo đã ra đi hơn 15 năm trước.
Nhưng ca khúc của ông vẫn còn sống mãi bởi những giá trị nhân văn cao cả của nó.
Và nó sẽ còn được cất lên.
Bởi các thế hệ nghệ sĩ tài năng của Đoàn Văn công Quân chủng Phòng không Không quân. Cái sáng tác này khi mà mình hát ấy, thì thực sự là một cái cảm xúc rất là dâng trào, nó rất là tha thiết. Trong cái cuộc kháng chiến.